Nghị của cử tri sẽ được tổng hợp gửi tới các cơ quan chức năng liên quan để giải quyết trong thời gian sớm nhất. Ngày 3 tháng 10, Ban công tác đại biểu Quốc hội đã tổ chức hội nghị công tác phối hợp giữa Ban công tác đại biểu với đoàn đại biểu Quốc hội, Thường trực Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh và một số nội dung về hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác phối hợp giữa Ban công tác đại biểu với đoàn đại biểu Quốc hội, Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, hội nghị thống nhất Ban công tác đại biểu chủ trì giao ban định kỳ, xây dựng khung chương trình và hàng năm gửi kế hoạch bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng hoạt động đối với đại biểu Quốc hội cho các đoàn đại biểu Quốc hội chủ động tham dự, chủ trì hội nghị giao ban hàng năm với Thường trực Hội đồng Nhân dân, tham mưu với Ủy ban Thường vụ Quốc hội giám sát về tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân, trưởng đoàn, phó trưởng đoàn chuyên trách của đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức để các đại biểu Quốc hội báo cáo với cử tri về hoạt động của đại biểu, kịp thời thông tin về ban công tác đại biểu, những thay đổi của đại biểu Quốc hội, đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội thực hiện chế độ chính sách đối với đại biểu Quốc hội chuyên trách. Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chuẩn bị phục vụ hoạt động giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, phối hợp chủ trì tổ chức hội.
ngày ba tháng mười ban công tác đại biểu quốc hội đã tổ chức hội nghị công tác đại biểu quốc hội thường trực hội đồng nhân dân cấp tỉnh và một số nội dung về hoạt động của đoàn đại biểu quốc hội
Là một trong những vai trò hết sức quan trọng để phòng ngừa cháy nổ xảy ra ở cơ sở. Là một thành phố có mật độ dân cư đông đúc với hơn 500.000 doanh nghiệp và cơ sở sản xuất. Do đó, công tác phòng chống cháy nổ đóng một vai trò hết sức quan trọng đến sự phát triển chung của thành phố cũng như của doanh nghiệp.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã có 100% doanh nghiệp và 95% khu dân cư đã xây dựng đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Hàng năm lực lượng này đã dập tắt hơn 50% tổng số vụ cháy xảy ra, hạn chế để không xảy ra cháy lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng đến người và tài sản.
Hàng năm chúng tôi được duy trì cái chế độ huấn luyện, học tập nghiệp vụ theo cái yêu cầu của phòng cháy chữa cháy là chuyên nghiệp.
Đối với con người, còn về đối với trang bị phương tiện, hiện nay chúng tôi đã là trang bị đầy đủ phương tiện theo tiêu chuẩn quy phạm của đề ra.
Cụ thể là hệ thống bơm chữa cháy, hệ thống xe chữa cháy, rồi trang thiết bị kỹ thuật khác phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là.
Đối với duy trì cái chế độ thường xuyên, cái chế độ huấn luyện học tập về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Được sự quan tâm của thành phố, nhiều phong trào phòng cháy chữa cháy đi vào hoạt động có hiệu quả, trở thành những điển hình trong phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Như mô hình cụm cơ quan doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy, khu dân cư cơ quan doanh nghiệp cơ sở an toàn phòng cháy chữa cháy, khu phố an toàn về an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy.
Trong đó nhiều doanh nghiệp và khu dân cư đã tự đầu tư trang thiết bị phòng chữa cháy hiện đại.
Phát huy cho cái lực lượng chữa cháy tại chỗ đảm bảo 4 cái phương châm. Từ đó thì là lực lượng cơ sở mới phát huy hết cái năng lực để mà giảm tối đa cái thiệt hại cháy lớn rồi cháy lan gây cái hậu quả nghiêm trọng.
Nhân kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Ngày 2 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thao kỹ thuật phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn năm 2000.
Hội thao đã thu hút sự tham gia của 24 quận huyện, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp và các doanh nghiệp trên địa bàn tham gia.
Phòng cháy chữa cháy trong mọi hoạt động của mình, chúng tôi đều gắn liền với lực lượng vũ trang của thành phố, đặc biệt là với công an thành phố.
Bộ Tư lệnh thành phố, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và chúng tôi sát cánh cùng với lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Cùng với lực lượng dân phòng, cùng với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành, chúng tôi xây dựng thành một cái thế trận toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và với những cái thành quả mà chúng tôi đạt được thì chúng tôi cũng sẽ quyết tâm thực hiện thật tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong thời gian tới.
Qua hội thao nhằm đánh giá lại.
Kết quả công tác huấn luyện nghiệp vụ, kỹ năng xử lý tình huống chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như rà soát lại tình trạng phương tiện, trang thiết bị phù hợp với đặc điểm tình hình của đơn vị địa phương.
Đồng thời nhằm nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn, cứu hộ của lực lượng tại chỗ.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng, từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 10.
Các xe ô tô tải có trọng tải, trọng lượng xe cộng với hàng trên 13 tấn.
Xe ô tô kéo móc, xe ô tô kéo sơ mi rơ móc bị cấm lưu thông hai chiều trên quốc lộ 5.
Để thi công lao dầm cầu vượt khác mức nút giao thông giữa đường Lê Hồng Phong với đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Từ giờ ngày bốn tháng 10, các xe tải hơn 13 tấn và xe container sẽ tạm thời bị cấm lưu thông trên quốc lộ 5.
Đoạn từ km 99 + 100 đến km 104 + 600 đoạn qua nội thành Hải Phòng.
Các phương tiện trong diện cấm được phân luồng tạm thời, di chuyển từ Hà Nội về cảng Hải Phòng.
Và ngược lại theo lộ trình sau: Quốc lộ 5 đường Tôn Đức Thắng, đường Nguyễn Văn Linh sang đường Hồ Sen.
Cầu Giáo 2, đường Phạm Văn Đồng, tỉnh lộ 353, đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng, tỉnh lộ 356.
Quốc lộ 5 kéo dài, đường Lê Thánh Tông, Cảng Hải Phòng.
Sau khi xảy ra sự cố cá chết hàng loạt nổi trắng mặt Hồ Tây.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành công điện khẩn số 07 CD UBND về tăng cường công tác kiểm tra quản lý các hồ nước trên địa bàn.
Công điện nêu rõ, những ngày vừa qua, tại Hồ Tây đã xảy ra hiện tượng cá chết bất thường.
Ủy ban nhân dân thành phố đang tập trung chỉ đạo kiểm tra, xác định nguyên nhân cá chết và có những giải pháp khắc phục ban đầu.
Để bảo đảm an toàn tại các hồ nước trên địa bàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc các sở, ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Công ty một thành viên thoát nước Hà Nội tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là môi trường nước tại các hồ chứa nước trên địa bàn. Tích cực phối hợp cùng với các cơ quan chức năng trong việc bảo đảm vệ sinh môi trường tại nơi sinh hoạt.
Các đơn vị này cũng tăng cường công tác kiểm tra, quản lý các hồ nước trên địa bàn, nếu phát hiện dấu hiệu bất thường phải thực hiện các phương án xử lý ngay.
Và báo cáo cho Ủy ban Nhân dân thành phố để kịp thời chỉ đạo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc các sở ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và các đơn vị khẩn trương triển khai thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Trước tình hình dịch bệnh trên thế giới đang diễn biến phức tạp, sau khi có công văn chỉ đạo của Bộ Y tế.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh nhằm chủ động phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm lan truyền qua các cửa khẩu.
Tế vào nước ta. Tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lay, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Quảng Trị đã thực hiện giám sát chặt chẽ các đối tượng phải kiểm dịch y tế.
Thực hiện đo thân nhiệt đối với tất cả người nước ngoài trước khi làm thủ tục nhập cảnh để phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh do virus Zika.
Đặc biệt là các đối tượng đến từ khu vực có dịch.
Nếu hành khách nhập cảnh có thân nhiệt từ 37,5 đến 38 độ C và có các biểu hiện nghi ngờ nhiễm virus Zika.
Sẽ được cách ly, khai thác tiền sử dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm, sau đó phối hợp với Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh để quản lý theo quy định.
Tôi phối hợp với lực lượng kiểm dịch y tế làm tốt công tác kiểm tra kiểm soát, kịp thời phát hiện các trường hợp mà có dấu hiệu nghi vấn ngay từ bước đầu khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quảng Trị, từ đầu năm đến nay tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Đã có hơn 26.500 hành khách nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam được kiểm tra thân nhiệt.
Cùng với đó, hơn 10.000 phương tiện giao thông được phun khử khuẩn trước khi lưu thông vào nội địa.
Tuy nhiên, việc kiểm dịch tại khu vực cửa khẩu vẫn còn gặp nhiều khó khăn do thiếu trang thiết bị y tế. Trong cái thời gian qua, kiểm dịch y tế là giám sát rất nhiều hành khách nhập cảnh từ nước ngoài, nhưng đến thời điểm này chưa phát hiện trường hợp nào mắc bệnh Zika. Ở đây chưa có cái máy đo thân nhiệt từ xa nên cũng.
Để làm tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch bệnh virus Zika tại hai cửa khẩu quốc tế La Lai và Lao Bảo.
Tỉnh Quảng Trị và các bộ ngành trung ương cần có sự quan tâm đầu tư thêm về trang thiết bị.
Đặc biệt là các trang thiết bị y tế phòng chống dịch nói chung, dịch bệnh virus Zika nói riêng.
dịch virus zika là một trang thiết bị y tế phòng chống dịch nói chung dịch bệnh virus zika nói riêng
dịch virus zika là một trang thiết bị y tế phòng chống dịch nói chung dịch bệnh virus zika nói riêng

nên rất cần giải pháp ngăn chặn hữu hiệu ngay từ các cửa khẩu
đặc biệt là các trang thiết bị y tế phòng chống dịch nói chung dịch bệnh virus zika nói riêng
dịch virus zika là một trang thiết bị y tế phòng chống dịch nói chung dịch bệnh virus zika nói riêng

năng suất mía năm nay đã giảm từ năm mươi đến một trăm linh đồng một kg so với vụ trước

và đưa dự án tu bổ nâng cấp đề bào vùng mía nguyên liệu phụng hiệp vào hoạt động
dự án đã giúp bảo vệ hơn sáu ha mía nên đã có năm trăm bảy mươi bốn ha được nông dân trồng bằng phương pháp lưu gốc
Tình tham gia và tự nhân rộng những mô hình điểm, cách làm hay, đó chính là cách làm dân vận khéo nhất, hay nhất và dân vận khéo thì việc gì cũng thành công. Ở phần tiếp theo của chương trình, Anh quyết tâm đặt dấu mốc mới về vấn đề Brexit.
Phiến quân tấn công doanh trại quân đội Ấn Độ tại Kashmir.
Thủ tướng Anh Theresa May tuyên bố sẽ chính thức khởi động đàm phán về vấn đề Brexit với Liên minh châu EU vào cuối tháng 3 năm 2000.
Và chính thức ra khỏi EU vào tháng 3 năm 2020.
Điều này có nghĩa là.
Anh và EU sẽ vạch ra một hướng đi mới, một mối quan hệ mới ảnh hưởng tới không chỉ riêng Anh mà cả lục địa già.
Thông điệp rõ ràng nhất mà bà Theresa May muốn truyền tải tới người dân Anh là vấn đề kiểm soát đường biên giới và người nhập cư.
Trên cả vấn đề làm thế nào để nước Anh có thể tiếp tục tiếp cận vào thị trường chung của EU.
Khó khăn ở chỗ EU luôn đặt điều kiện Anh khi nào mới chấp nhận để công dân châu Âu tự do đi lại.
Các quy định của thị trường chung châu Âu và đóng góp vào ngân sách của EU.
Thì lúc đó mới nói đến chuyện nước Anh được quyền hưởng những ưu đãi trong Eurozone.
Tất cả những gì mà chúng ta làm khi rời khỏi EU đều sẽ phải tuân theo luật pháp và những nghĩa vụ của hiệp ước.
Và chúng ta phải đảm bảo tối đa có thể cho quyền lợi của người lao động và các nhà đầu tư.
Theo các chuyên gia thương mại, tiến trình đàm phán hiệp định thương mại giữa Anh và EU có thể mất vài năm.
Và phải có sự nhất trí thông qua của cả 27 quốc gia thành viên EU.
Điều này có thể dẫn đến khả năng diễn ra sự mặc cả.

Thổ Nhĩ Kỳ quyết định thành lập căn cứ quân sự ở Somalia, nơi cơ sở quân sự đầu tiên của Ankara tại châu Phi.
Và cũng là căn cứ quân sự thứ hai của nước này ở nước ngoài.
Truyền thông Somalia đưa tin, căn cứ quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ được thiết lập tại thủ đô Mogadishu.
Và dự kiến sớm đi vào hoạt động với mục tiêu đào tạo, huấn luyện quân sự cho lực lượng quân đội Somalia.
Chống lại các tổ chức khủng bố, nhất là nhóm Al Shabaab có quan hệ với mạng lưới khủng bố quốc tế Al Qaeda.
Khoảng 200 chuyên gia quân sự, binh sĩ của Thổ Nhĩ Kỳ sẽ được đưa đến căn cứ quân sự này trong giai đoạn một.
Để đào tạo, huấn luyện quân sự và kỹ năng tác chiến cho khoảng 10.500 binh sĩ Somalia.
Trước đó, Somalia và Thổ Nhĩ Kỳ đã ký kết thỏa thuận hợp tác quốc phòng.
Trong đó Ankara cam kết hỗ trợ xây dựng quân đội Somalia đến năm 2020.
Theo các nhà phân tích khu vực, việc thiết lập căn cứ quân sự được coi như là sự hợp tác quốc phòng giữa hai bên.
Nhằm chống lại các mối đe dọa khủng bố đang có chiều hướng gia tăng đối với an ninh của hai nước và trong khu vực.
Các tay súng nghi là phiến quân hôm qua đã tấn công một doanh trại quân đội Ấn Độ ở khu vực Kashmir.
Dẫn tới một vụ đấu súng làm một binh sĩ thuộc lực lượng bán quân sự nước này thiệt mạng.
Và một người khác bị thương.
Theo một quan chức quân đội Ấn Độ, những tay súng đã tìm cách đột kích qua vành đai an ninh của doanh trại quân đội Ấn Độ.
Nhưng không thành công do sự đáp trả của các binh sĩ quân đội và lực lượng bán quân sự của nước này.
Vụ đấu súng kéo dài hơn 2 giờ đồng hồ và tình hình hiện đã được kiểm soát.
Trước đó, ngày 18 tháng 9, đã xảy ra một vụ tấn công khủng bố vào doanh trại quân đội Ấn Độ ở thị trấn Uri.
Phía bắc khu vực Kashmir do Ấn Độ kiểm soát, khiến ít nhất 17 binh sĩ thiệt mạng.
Đây là một trong những vụ tấn công nghiêm trọng nhất ở khu vực Kashmir kể từ năm 2000.
Trang mạng Wikileaks vừa hủy đợt công bố thông tin rò rỉ từ Đại sứ quán Ecuador ở London của Anh.
Mà dư luận cho rằng có liên quan đến ứng cử viên Tổng thống Mỹ bà Hillary Clinton.
Ban đầu dự kiến diễn ra trong tuần này vì lo ngại các nguy cơ an ninh.
Nhà sáng lập WikiLeaks Julian Assange có kế hoạch công bố các thông tin rò rỉ mới từ Đại sứ quán Ecuador ở London.
Vào ngày 4 tháng 10 có liên quan tới ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Dân Chủ là bà Hillary Clinton.
Tuy nhiên, vì lo ngại an ninh tại sứ quán Ecuador.
Trước đó, Wikileaks đã công bố các lá thư điện tử có nội dung cho thấy các quan chức cấp cao trong Ủy ban Toàn quốc của Đảng Dân Chủ.
Có thể đã lên kế hoạch ngăn cản chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2016 của thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Bernie Sanders.
Trong khi đó, hồi tháng trước, ông Assange tuyên bố có thể sẽ sớm công bố các thông tin liên quan tới cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton.
Song đến nay sự kiện này đã bị hủy vô thời hạn.
Trong một báo cáo cập nhật công bố hôm qua, Ngân hàng Thế giới dự báo tổng sản phẩm quốc nội của Philippines có thể tăng trưởng 6,4% trong năm nay.
Đưa nước này trở thành một trong những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất ở khu vực Đông Á và Thái Bình Dương, bất chấp bức tranh kinh tế toàn cầu ảm đạm.
Báo cáo của World Bank dự đoán kinh tế Philippines sẽ tăng 6,2% vào năm 2017 và năm 2018.
Lĩnh vực dịch vụ sẽ là động lực tăng trưởng chính với dự kiến tăng 7% trong năm 2015.
Ở lĩnh vực nông nghiệp, năng suất nông nghiệp tăng sẽ giúp thúc đẩy triển vọng tăng trưởng, dẫn đến tăng trưởng toàn diện hơn.
Trong năm 2017, ngân sách của Philippines sẽ chi vào các hạng mục cơ sở hạ tầng đã quy hoạch sẽ dành 40% cho đường bộ, đường sắt, cảng biển và sân.
Bay, từ đó có thể thúc đẩy tăng trưởng của các lĩnh vực công nghiệp, bất động sản, xây dựng và du lịch.
Tuy nhiên, báo cáo cho rằng Philippines cần đầu tư thiết bị, máy móc và nhà xưởng mới để mở rộng sản xuất.
Hiện nay Philippines đang công bố nhiều chương trình cải cách như chính sách thuế và hành chính, giám sát chi tiêu công và quyền sở hữu đất đai.
Bộ Y tế Thái Lan hôm qua cho biết đang cân nhắc việc xét nghiệm virus Zika miễn phí cho tất cả thai phụ.
Sau khi nước này tuần trước xác nhận những trường hợp trẻ sơ sinh mắc chứng đầu nhỏ đầu tiên liên quan tới virus Zika.
Bộ Y tế Thái Lan đã yêu cầu giới chức của bộ này xem xét để xác định có cần thiết tiến hành xét nghiệm miễn phí cho toàn bộ phụ nữ mang thai ở nước này hay không.
Theo đó, phí xét nghiệm virus Zika ở mức 2.000 bạt, nhưng sau đó sẽ cần phải xét nghiệm lại nhiều lần.
Thái Lan hiện nay chỉ tiến hành xét nghiệm đối với những thai phụ tại các khu vực bị ảnh hưởng bởi virus Zika.
Trước đó, Bộ Y tế Thái Lan đã xác nhận.
Hai trường hợp trẻ sơ sinh mắc chứng đầu nhỏ được phát hiện tại nước này là do liên quan đến virus Zika.
Hiện đã có một số nước tại khu vực Đông Nam Á ghi nhận các trường hợp nhiễm virus Zika.
Nhưng Thái Lan được cho là nước có số ca nhiễm nhiều nhất với 349 ca, trong đó có 25 thai phụ.
Theo một số quan chức, số trường hợp lây nhiễm thực có thể còn cao hơn so với con số được công bố.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.